Qua tìm hiểu, chúng tôi được biết trong hơn 200 thùng quà được bao gói cẩn thận có nhiều chủng loại khác nhau như TV, đầu thu vệ tinh, các loại thực phẩm như chè, mứt, gạo nếp, lá dong, đậu xanh, mì, miến, bầu bí, hành tỏi, bánh kẹo, kem đánh răng, dầu gội.
Đặc biệt hơn cả, những cành đào miền Bắc, những chậu mai vàng miền Nam mang đậm hương vị không khí Tết.
Lần này đi thì chúng tôi có một cái hết sức đặc biệt.
Năm nay thì có quà của Chủ tịch nước, rồi là của các quỹ vừa dính, rồi câu lạc bộ tuổi trẻ và các cái của Bộ Tư lệnh quân của vùng quân chủng.
Hiện nay toàn bộ số mà đảm bảo cho cái Tết ở trên nhà giàn thì đã được chuyển xuống dưới tàu đi theo tổ chức này.
Thì nó cũng giống như đất liền thôi.
Nó bao gồm có cả bánh lá dong, rồi gạo nếp, rồi là heo, rồi gà, rồi là các loại vật dụng.
Làm sao đó đảm bảo tốt nhất cho anh em.
Khi đón Tết nhà giàn thì nó cũng giống như ở.
Tại gia đình nhà mình trong đất liền.
Đấy là công tác chuẩn bị của tôi cho Tết năm nay với nhà giàn là như vậy.
Hiện tại biển động sóng to gió lớn.
Tàu chuẩn bị hai phương án.
Nếu sóng lớn sẽ tổ chức tặng quà cho nhà giàn bằng kéo dây, sóng nhỏ chuyển bằng xuồng.
Bằng mọi cách phải chuyển quà Tết đến tận tay cán bộ chiến sĩ an toàn tuyệt đối.
Hành trình mới chỉ bắt đầu, nhưng nhìn hàng chục tấn hàng hóa quà Tết được gói buộc cẩn thận, sắp xếp gọn gàng trên những con tàu.
Chúng tôi cảm nhận rất rõ tình cảm và trách nhiệm của đất liền dành cho những người đang làm nhiệm vụ cao cả nơi vùng biển đảo xa xôi.
Sau hơn một ngày lênh đênh trên biển, vượt sóng cấp 5, 6, đoàn công tác trên tàu 264 của Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân thăm chúc Tết và tặng quà cán bộ chiến sĩ nhà giàn DK1 tới vùng biển thuộc khu vực đóng quân của hai nhà giàn DK117 và DK1.
Những phần quà của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 gửi tặng các gia đình chính sách, gia đình khó khăn, xét về giá trị vật chất không cao.
Tuy nhiên, nó chứa đựng rất nhiều tình cảm thân thương, nghĩa tình và cũng thể hiện sự quan tâm chia sẻ, góp thêm hương sắc cho các hộ gia đình vui Tết đón xuân.
Cũng trong không khí mừng Đảng mừng xuân mới, nhằm thắt chặt hơn nữa mối quan hệ gắn bó quân dân, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã điều động một tàu cảnh sát biển.
Chở đoàn công tác của Tỉnh ủy Kiên Giang đi thăm, chúc Tết cán bộ, chiến sĩ, chính quyền và nhân dân trên các đảo thuộc vùng biển Tây Nam Tổ quốc.

Những bài hát cứ thế nối nhau cất lên bên bếp lửa luộc bánh chưng đêm cuối năm, trong tình cảm quân dân bền chặt khăn khít, khiến ai nấy đều không còn cảm giác về cái rét từ khi núi đang dồn xuống.
Ở đồn biên phòng là thế, nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ đất nước và giữ gìn trật tự an ninh vùng biên là nhiệm vụ thiêng liêng.
Nó cố kết những cá nhân đơn lẻ lại thành một tập thể đầy sức mạnh.
Nó cho mỗi người lính, mỗi người dân ý thức về việc mình phải hành động vì Tổ quốc.
Đêm cuối năm, trong sự ấm áp thân thương này, ý thức ấy càng được nhân lên như một niềm tin son sắt.
Đêm dần tan, ngày rạng, cái Tết cổ truyền đang đến gần thêm một ngày nữa với miền biên ải.
Ngoài việc phải chuẩn bị những thứ cần thiết để anh em chiến sĩ vui xuân.
Đón Tết, lãnh đạo đồn biên phòng Thị Hoa còn có một việc khác rất quan trọng.
Không thể không thực hiện trong những ngày cuối năm này.
Đó là biếu quà Tết cho các gia đình chính sách tại nơi đồn trú.
Sáng hôm nay, một đoàn cán bộ chiến sĩ và nhân viên y tế do đồng chí chính trị viên đồn biên phòng Thị Hoa dẫn đầu.
Đã cùng xuống xóm Tổng Nưa, xã Thị Hoa để thăm và biếu quà Tết cho gia đình cụ bà Đàm Mấy Khìn.
Cụ Khìn là người Nùng.
Sinh năm 1935, mẹ liệt sĩ.
Từ nhiều năm nay, cụ đã được đồn biên phòng Thị Hoa quan tâm.
Đưa vào diện gia đình được hưởng chính sách phụng dưỡng thường xuyên.
Căn nhà cụ đang ở là do đồn xây cất.
Định kỳ hàng tháng, lãnh đạo đồn vẫn cử nhân viên y tế xuống tận nhà để thăm khám sức khỏe cho cụ.
Đó là những việc làm xuất phát từ tấm lòng tri ân sâu sắc với những người có công với nước.
Của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Thị Hoa.
Trong dịp cuối năm này, với bà mẹ liệt sĩ tuổi cao sức yếu.
Việc làm ấy trở nên đặc biệt có ý nghĩa về nhiều mặt.
Và thực hiện cái phong trào là bộ đội biên phòng với công tác đền ơn đáp nghĩa.
Vào dịp đầu năm của các năm thì đồn cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tuy Hoa.
Đã làm tốt cái chính sách đối với người có công.
Cũng là các gia đình thân nhân các anh hùng liệt sĩ.
Đặc biệt là trên địa bàn thì có rất nhiều.
Các đối tượng trong đó là đơn vị đồn biên phòng Thị Hoa hiện tại là đang chăm lo.
Và phụng dưỡng 4 thân nhân liệt sĩ.
Mục đích của cái việc thăm khám này.
Một là đầu tiên là để động viên các thân nhân liệt sĩ trong cái dịp đầu xuân năm mới.
Bên cạnh đó là tạo sự tăng cường mối quan hệ đoàn kết.
Và tăng cái niềm tin của nhân dân đối với cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng.
Và đối với các chủ trương chính sách của Đảng.
Bên cạnh đó thì cùng với bộ đội biên phòng là.
Chung tay là để bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.
Hạ Lang vốn không phải huyện nhận được nhiều sự ưu đãi của thiên nhiên.
Như các huyện khác trên đất Cao Bằng.
Khó có thể nhận ra ở nơi đây sự thay đổi trong phong cảnh mà mùa xuân mang lại.
Dẫu sao thì xuân cũng đang về.
Một mùa xuân mới, một sức sống mới đang chào đón những người chiến sĩ.
Đồn biên phòng Thị Hoa, đồn biên phòng anh hùng của tỉnh Cao Bằng.
Thăm hỏi đầu.
Xuân là một trong những nét đẹp văn hóa của người Việt.
Và càng ý nghĩa hơn khi mà đầu xuân năm mới chúng ta được gặp gỡ nhau.
Để cùng chia sẻ những kỷ niệm, những ký ức không thể nào quên.
Và ngày hôm nay xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng tới thăm những người chiến sĩ.
Nơi chiến trường khốc liệt năm xưa để cùng lắng nghe những câu chuyện của họ.
Trong tiết trời xuân của Hà Nội, khi mà sắc đào bung đỏ thắm.
Hương vị của bánh chưng xanh và mâm cơm gia đình ấm cúng đang lan tỏa khắp nơi.
Tôi may mắn được theo chân những người cựu chiến binh.
Họ đến thăm hỏi và cùng kể cho nhau nghe những câu chuyện.
Ôn lại những kỷ niệm khó quên trong những năm tháng chiến đấu ác liệt nơi chiến trường năm xưa.
Đại tá Đinh Quốc Kỳ và Đại tá Nguyễn Văn Bổn cùng nhau tới thăm Đại tá Vũ Nam Bình.
ở khu tập thể mười sáu a lý nam đế

Họ đi bên nhau với giỏ quà đơn sơ nhưng chứa đựng cả tình đồng đội.
Những ngày đầu năm gặp nhau, mọi người tay bắt mặt mừng.
Cùng nhau ngồi bên ấm trà nóng hàn huyên, ôn lại những kỷ niệm.
Của một thời đấu tranh ác liệt tại chiến trường miền Nam.
Trong câu chuyện của họ, tôi ấn tượng khi họ cùng nhau kể về một địa danh có tên Trại David.
Đó là nơi diễn ra đàm phán quân sự bốn bên giữa chính quyền cách mạng lâm thời miền Nam Việt Nam.
Đoàn Ngoại giao Quân sự Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Và đại diện chính quyền ngụy quyền Sài Gòn.
Đại diện quân đội Mỹ tại Việt Nam để thực hiện các điều khoản ký kết trong Hiệp định Paris.
Về việc rút quân Mỹ khỏi miền Nam Việt Nam.
Trại David là nơi quân địch dùng để giam lỏng các cán bộ, chiến sĩ của ta.
Họ đã ở cùng nhau suốt 823 ngày.
Ba cái Tết liên tiếp làm năm nhiệm vụ.
Nhưng những người chiến sĩ cách mạng năm xưa đã luôn giữ vững tinh thần.
Chiến đấu quả cảm, khắc phục mọi khó khăn và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Là những người sinh ra trong những giai đoạn ác liệt của chiến tranh.
Khi đất nước bị lâm nguy, họ sẵn sàng quên mình chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Hòa bình lập lại, họ lại tiếp tục cống hiến sức lực trong công cuộc đổi mới đất nước.
Năm mới đang về, một mùa xuân mới của Đảng đang đến.
Những người lính năm xưa cũng luôn hy vọng.
Mong muốn Đảng và Nhà nước ngày càng phát triển.
Đời sống nhân dân ngày càng được nâng cao.
Bảo vệ chính trị nội.
Mong cho đất nước phát triển tốt.
Nhưng mà bác, năm nay bác cũng là 70 năm tuổi Đảng.
Cho nên là Bác mong rằng xây dựng Đảng.
Cho luôn được trong sạch vững mạnh.
Cái đặc biệt là thực hiện nghị quyết Trung ương 4 cho thật tốt.
Chống suy thoái về chính trị tư tưởng.
Cho rất có hiệu quả.
Chống suy thoái về đạo đức.
Và lối sống cho có hiệu quả.
Và đặc biệt là chống tự diễn biến và tự chuyển hóa cho tốt nhất.
Nhân dịp đầu xuân năm mới thì tôi cũng có một cái tâm tư.
Nguyện vọng như thế này.
Tôi muốn đất nước được ngày càng phát triển.
Các đồng chí lãnh đạo thì ngày càng quan tâm hơn.
Đến đời sống của nhân dân.
Và nhân dân thì cũng nỗ lực để mà làm cho đất nước mình giàu mạnh hơn.
Nhân dịp sang năm mới.
Chúc các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước luôn luôn mạnh khỏe.
Lãnh đạo nhân dân là năm nay thu được nhiều kết quả tốt hơn mọi năm.
Thông qua cuộc gặp gỡ đầu năm của những cựu chiến binh như thế này.
Đã giúp tôi, thế hệ trẻ may mắn được sinh ra và được hưởng nền độc lập hòa bình. Thế thì đúng là dùng chúng ta ba cái Tết.
Hiểu được sâu sắc hơn những trang sử một thời oanh liệt.
Để thấy thêm trân trọng và biết ơn những hy sinh và cống hiến của các.

những hy sinh và cống hiến của các thế hệ cha anh
Xuân yêu thương với những hoạt động sẻ chia.
Tri ân những gia đình có công với cách mạng và những hoàn cảnh khó khăn.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với mảnh đất Hà Giang, nơi địa đầu của Tổ quốc.
Để cùng thăm hỏi mẹ Việt Nam anh hùng Phùng Thị Liền.
Và cùng mẹ đón mùa xuân lần thứ 102 của mình.
Trong không khí chuẩn bị đón Tết cổ truyền dân tộc.
Chúng tôi tìm về với mảnh đất Hà Giang.
Nơi điểm đầu cực Bắc của Tổ quốc.
Nơi có những ngọn núi cao lưng chừng trời.
Những con đèo vắt ngang sườn núi.
Những thung lũng xanh mướt.
Và với cao nguyên đá Đồng Văn đầy sự lôi cuốn.
Mùa xuân, mùa của đoàn tụ và yêu thương.
Mùa của sự trao gửi những tri ân, quan tâm và chia sẻ.
Trong những ngày đầu đón năm mới Đinh Dậu hai.
Cùng với hội phụ nữ, phòng PA 84.
Công an Hải Phòng, Ban Quản lý Kinh tế Hải Phòng.
Và một số đại diện doanh nghiệp.
Chúng tôi đã có cuộc hành trình xuân yêu thương.
Lên thăm mẹ Việt Nam anh hùng.
Và tham gia chuyến thiện nguyện đầy ý nghĩa.
Chia sẻ những món quà tới những em nhỏ vùng cao.
Các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Để một mùa xuân mới ấm áp tình người.
Mãi trải dài trên giải đất hình chữ S.
Xuân Yêu Thương là chương trình mà những người.
Những cá nhân, những tổ chức.
Mong muốn đem được những cái đóng góp.
Những cái phần đóng góp của mình.
Để mang đến cho những gia đình chính sách.
Gia đình có công với cách mạng.
Gia đình bà mẹ Việt Nam anh hùng và các cháu nhỏ.
Tại các xã trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Mong muốn là họ có một cái mùa xuân thật sự ý nghĩa.
Và thật sự ấm áp.
Trên suốt cung đường dài hơn 300 km.
Từ Hà Nội đến xã Linh Hồ, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Vượt qua nhiều vách núi đá.
Xen lẫn với màu xanh của những ruộng ngô.
Chúng tôi tìm tới nhà mẹ Phùng Thị Liền.
Mẹ Phùng Thị Liền sinh năm một nghìn.
Vậy là năm nay mẹ đã bước sang tuổi 100.
Mẹ chỉ có người con trai duy nhất là liệt sĩ Nông Văn Háy.
Cuộc sống nói chung trước đây gia đình cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Được Đảng và Nhà nước, các cơ quan ban ngành luôn luôn quan tâm giúp đỡ.
Gia đình cũng có cái bớt chút khó khăn.
Xuân yêu thương đến thăm gia đình và thăm sức khỏe của bà.
Gia đình cũng rất là cảm ơn các đoàn.
Tôi có đến tặng quà bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đứng trước mẹ thì thật sự rất là xúc động.
Vì mẹ là người đã có công sinh ra những người anh hùng cho đất nước.
Và nhân dịp Tết 2017.
Thì cũng chúc mẹ luôn mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc.
Và tiếp tục động viên con cháu vun đắp gia đình.
Và đóng góp tích cực cho công việc xây dựng và đổi mới đất nước.
Chia tay mẹ, chúng tôi tiếp tục cuộc hành trình đến thắp hương tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Vị Xuyên.
Nằm cách thị trấn Hà Giang 18 km về phía nam.
Đây là nơi yên nghỉ của trên 1.750 liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh.
Len lỏi giữa các hàng bia mộ, có thể thấy rất nhiều những cái tên khác nhau.
Từ Phú Thọ, Yên Bái, Thanh Hóa, Hải Dương.
Và những người con miền xuôi chúng tôi không thể cầm lòng.
Khi nhìn 200 bia mộ chỉ duy nhất khắc ba dòng chữ chưa biết tên.
Trước tượng đài Tổ quốc ghi công, trước vong linh của các anh hùng liệt sĩ.
Chúng tôi đã thắp những nén hương thơm, xúc động, kính cẩn nghiêng mình.
Sự hy sinh của các anh đã góp phần tô thắm thêm trang sử hào hùng của dân tộc.
Giang Sơn được giữ vững, Tổ quốc được vẹn toàn.
Các thế hệ sau sẽ mãi mãi ghi nhớ công lao của các anh đối với Tổ quốc.
Hôm nay là một niềm hân hoan của tất cả anh em trong đoàn.
Cũng như là cái tấm gương để noi theo đến dâng hương các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang của tỉnh Hà Giang.
Cũng là một sự linh thiêng nhất đối với lương tâm và tấm lòng của chúng tôi.
Cũng hy vọng rằng thắp nén nhang thơm để cho những anh hùng đã khuất.
Mong muốn và bảo vệ Tổ quốc biên cương tốt hơn nữa.
Để cho chúng tôi cũng như là thế hệ sau này sẽ noi gương và tiếp bước cha anh.
Tiếp tục hành trình của Xuân Yêu Thương.
Chuyến xe của chúng tôi dừng bánh tại trường tiểu học Xín Cái, xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Trường tiểu học Xín Cái là trường miền núi thuộc vùng đặc biệt khó khăn.
Trường đóng trên địa bàn dân cư với 100% đồng bào dân tộc Mông và tỷ lệ nghèo còn rất cao.
Giảng dạy trên vùng cao này thì rất khó khăn, khó khăn về đường xá đi lại này với lại học sinh ở xa.
Với lại đồng bào dân tộc ở đây thì không biết tiếng phổ thông nên là vận động học sinh rất khó.
Những món quà đều được gói cẩn thận.
Và trao đến tận tay từng em và những hộ gia đình khó khăn.
Không chỉ có quần áo, chăn nêm mà đoàn còn hỗ trợ thêm gạo và một chút lương thực khác.
Là một trong những thành viên của cái chương trình này thì mình thấy là mình rất là may mắn và tự hào.
Và trong mình thì có rất là nhiều cảm xúc.
Cảm xúc ngay từ ban đầu là cảm xúc hồi hộp khi mình được chuẩn bị những cái món quà.
Cho cái chương trình thiện nguyện này.
Cảm xúc tiếp theo là cảm xúc mà mình rất là xúc động.
Khi được tận tay trao những món quà cho các em nhỏ vùng cao.
Suốt cuộc hành trình dài hàng trăm km đường đồi núi.
Chúng tôi dường như quên hết mọi mệt nhọc khi chứng kiến những nụ cười hồn nhiên.
Những tiếng vỗ tay nồng nhiệt của các em học sinh nơi núi rừng hùng vĩ.
Chương trình Xuân Yêu Thương.
Tôi cũng mong muốn rằng đoàn sẽ thường xuyên liên kết với nhà trường.
Giúp đỡ được các cháu nhiều hơn.
Càng nhiều thì đối với các cháu thì đỡ vất vả bao nhiêu.
Các cháu càng có điều kiện đến trường bấy nhiêu.
Xin được cảm ơn.
Cháu rất vui và rất là cảm động khi chương trình Xuân Yêu Thương.
Đã đến chúc và đóng góp những niềm vui yêu thương cho chúng cháu.
Cháu rất vui khi được nhận quà của các.
Chú với các cô.
Cháu rất mong là năm sau các chú các cô lại quay về tặng quà cho các cháu.
Cũng tại nơi đây, tình quân dân thắm đượm khi chúng tôi cùng nhau đến thăm những hộ gia đình nghèo đặc biệt khó khăn.
Tận tay trao những món quà và cùng uống với nhau chén rượu thơm nồng ngày Tết.
Mong một năm mới ấm no đến với đồng bào.
Tạm biệt trường tiểu học Xín Cái.
Chúng tôi sẽ nhớ mãi những đứa trẻ vùng cao hồn nhiên và hoang dại, cũng như chính cảnh sắc nơi đây vậy.
Nhìn những đôi chân nhỏ bé vui mừng sải bước cùng những món quà.
Chúng tôi như có thêm những động lực để thêm nhiều lần nữa sẽ lại cùng nhau đến nơi đây chia sẻ những khó khăn.
Những món quà Tết tới các em để mùa xuân yêu thương sẽ ấm hơn khi tình người được san.

Để kết thúc cuộc hành trình của mình.
Chúng tôi tiến về cột cờ Lũng Cú.
Chúng tôi đã đặt chân được tới đỉnh cột cờ, điểm cực bắc của Tổ quốc.
Trong những ngày đầu tiết xuân năm mới, chúng tôi đã cùng nhau chào cờ và hát vang bài ca của Tổ quốc.
Ngay dưới chân lá cờ đỏ sao vàng tung bay trong gió.
Tất cả như vỡ òa một cảm giác thiêng liêng khó tả.
Cả một hành trình dài vất vả, hình ảnh lá cờ Tổ quốc.
Cái màu đỏ tươi ấy như chạy thẳng vào tim chúng tôi.
Âm vang đâu đây hồn thiêng sông núi, gợi nên một cảm giác tự hào, đầy niềm tin và hy vọng.
Tự hào xúc động đến rưng rưng, mọi cảm xúc đều thăng hoa.
Có lẽ đây cũng là cảm giác chung của cả đoàn.
Cảm giác được ôm trọn một phần quê hương trong tầm mắt.
Chắc chắn trong mỗi người càng thấy thêm.
Chia tay các chiến sĩ đồn biên phòng anh hùng Thị Hoa.
Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với xã Đường Thượng, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Để chung vui đón Tết với đồng bào người Mông ở nơi đây.
Một cái Tết vừa ấm áp nghĩa tình, vừa đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc.
Đường Thượng là một xã nhỏ nằm giữa lòng cao nguyên đá, với nét đặc trưng 100% dân số là đồng bào Mông.
Người Mông ở nơi đây chủ yếu thuộc hai nhóm Mông Hoa và Mông Trắng.
Trong khi đồng bào cả nước đang hối hả kết thúc những ngày cuối cùng trong năm và chờ đón thời khắc chuyển giao sang năm mới.
Thì đồng bào Mông ở Đường Thượng đã tổ chức đón Tết truyền thống từ đầu tháng 12.

Sớm hơn Tết Nguyên đán một tháng.
Theo cách tính lịch cổ truyền của người Mông.
Đường Thượng là một trong những xã đặc biệt khó khăn của huyện Yên Minh và 100% đồng bào là dân tộc Mông.
Có một cái Tết cổ truyền là đặc thù đã duy trì từ xưa và đặc biệt là từ năm 2012 đến bây giờ là năm.
Thứ năm là có tổ chức cái lễ hội Gầu Tào.
Năm nay, cũng như những năm trước, Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân xã Đường Thượng đã xây dựng kế hoạch tổ chức Tết cổ truyền cho đồng bào Mông gắn với lễ hội Gầu Tào mừng Xuân Đinh Dậu 2017 từ sớm.
Trong cuộc họp triển khai kế hoạch thực hiện Tết cổ truyền dân tộc Mông do Đảng ủy chính quyền xã tiến hành, đại diện các bộ phận phụ trách an ninh, y tế, giáo dục đều tham dự rất đầy đủ.
Kế hoạch tổ chức Tết cho bà con được bàn thảo kỹ càng, minh bạch và luôn nhận được sự đồng thuận cao.
Chủ tịch xã, đồng chí Tạ Quang Bắc cũng là trưởng ban chỉ đạo công tác tổ chức Tết Mông tại xã Đường Thượng, đã phân công công việc cụ thể cho từng đơn vị một.
Từ lâu, việc phát triển các công tác an sinh xã hội, chăm lo đời sống cho bà con trong xã luôn được chú trọng.
Đặc biệt, trong dịp Tết cổ truyền của đồng bào, để giúp bà con đón Tết vui vẻ và ấm áp, các cán bộ xã đã đến chúc Tết tới từng hộ gia đình, nhất là những hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Dịp Tết đến xuân về, cấp ủy chính quyền xã cũng là lên cái kế hoạch tăng cường cái công tác tuyên truyền cho bà con nhân dân ăn Tết an toàn, tiết kiệm.
Thứ hai nữa là chúng tôi cũng quan tâm đến cái an sinh xã hội, đặc biệt là đối với các cái hộ nghèo trên địa bàn xã, phân công các ban ngành đoàn thể là trực tiếp xuống thôn bản các cái hộ nghèo để tặng quà, động viên bà con nhân dân ăn Tết vui vẻ, hòa thuận và đặc biệt là.
Nhìn những nụ cười, sự ân cần của các anh với bà con, chúng tôi hiểu và cảm phục những người cán bộ nơi vùng cao còn bộn bề khó khăn này.
Chính các anh đã là cầu nối tình cảm của Đảng, Nhà nước với những bà con nhân dân chất phác đôn hậu nơi đây.
Tuy là người Mường, nhưng với 8 năm sinh sống tại đây, anh Duy có thể hiểu và trò chuyện thân mật với bà con người Mông nơi đây.
Khi hiểu tiếng Mông, hiểu được phong tục của đồng bào, các cán bộ nhanh chóng hòa nhập, dễ dàng thấu hiểu và kịp thời nắm bắt mọi tâm tư nguyện vọng của bà con.
khi hiểu tiếng mông hiểu được phong tố của người mông anh duy có thể hiểu và trò chuyện thân mật với bà con người mông nơi đây
Nhất của xã, hộ gia đình của hai anh em mồ côi cha mẹ, vừa Mí Say, vừa Mí Pó luôn nhận được sự quan tâm động viên của chính quyền địa phương.
Hôm nay, Vừ Mí Say rất vui, cảm động vì nhận được quà của hai đồng chí phó chủ tịch xã. Chúng tôi là gia đình mồ côi cha mẹ từ rất.
chúng tôi là gia đình một cô cha mẹ từ rất là nhỏ
Nhà, tượng trưng cho việc quét những điều không may của năm cũ.
Bó trúc sau đó được bỏ đi với ý nghĩa bỏ lại những điều không may ra khỏi ngôi nhà của mình.
Năm nay, nhà ông Vừ Trờ Lử cũng như nhiều hộ khác trong xã được đón một cái Tết no đủ.
Dẫu cuộc sống còn nhiều khó khăn, nhưng chúng tôi cảm thấy rất rõ niềm hạnh phúc, sự hân hoan cho một mùa xuân mới từ những người con của núi này.
Theo tục lệ, đồng bào cúng lợn vào buổi sáng. Đến chiều tối sẽ diễn ra lễ cúng tổ tiên.
Lời cúng mang nhiều ý nghĩa, cầu cho sức khỏe, cầu cho một năm yên ổn, cho cây ngô lớn nhanh.
Con lợn thêm béo, con chồn không bắt con gà, con ngan đi.
Đặc biệt, trong 3 ngày Tết, mâm cúng của đồng bào Mông không hề có món rau, bởi theo quan niệm của họ, có như vậy thì cả năm mới làm ăn thuận lợi, không còn phải lo cái đói nữa.
Lợn thì không cúng, nhưng có lợn thì mình phải cúng tổ tiên, tổ tiên là bố mẹ, bố mẹ cò.
Thì không làm nhưng mà bố mẹ không có anh em trước kia nó mất, mình phải cúng này, cúng từ ông bà này, già này, đến trẻ này, cúng xong.
Thì coi như là mình mới tất cả coi như là trong nhà đó là những cái bếp nhỏ này nấu cơm này, hay là cái nấu cá lợn này, hay là cái trước cửa này sẽ có coi như là người dưới núi này, dưới nước này, dưới đất này.
Không khí ngày đầu xuân cho thấy việc giữ gìn bản sắc văn hóa nơi đây luôn được chú trọng. Với người dân Đường Thượng, đó là những giá trị thiêng liêng, là phần linh hồn không thể thiếu của cộng đồng.
Từng tập tục truyền thống được lưu giữ và phát huy đã tạo nên bức tranh văn hóa đặc sắc riêng có như ngọn núi, dòng sông vẫn luôn sừng sững cuộn chảy từ ngàn xưa. Và một phần trong bức tranh sơn thủy đó chính là lễ hội Gầu Tào được tổ chức vào ngày mùng 3 Tết hàng năm.
Lễ hội Gầu Tào là một trong những lễ hội truyền thống đặc sắc nhất của dân tộc Mông. Gầu Tào xưa kia là lễ cầu tự, thường được tổ chức tự phát và nhỏ lẻ vào dịp Tết Nguyên đán cổ truyền hàng năm tại các thôn bản, các xã, thị trấn, các huyện của tỉnh Hà Giang.
Trong những năm gần đây, cùng với nỗ lực khôi phục và bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống, lễ hội Gầu Tào của đồng bào Mông đã được quan tâm và khôi phục.
Chính vì vậy, việc tổ chức lễ hội Gầu Tào vào đúng dịp Tết cổ truyền của đồng bào Mông ở Đường Thượng luôn nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của bà con nhân dân trong vùng.
Địa điểm được chọn để tổ chức lễ hội Gầu Tào tại Đường Thượng là một bãi đất bằng phẳng gần trung tâm xã với những ngọn núi trùng điệp bao quanh.
Cây nêu, mâm lễ, tất cả sẵn.
đến giờ lành cây nêu cao vút được dựng lên như thể hiện sức sống trường tồn của làng bà người mông
Cây nêu cao vút được dựng lên như thể hiện sức sống trường tồn của làng bản người Mông trên mảnh đất cao nguyên đá.
Các nghi thức cúng lễ sau đó đều được thực hiện một cách bài bản, đầy đủ theo đúng truyền thống.
Lễ hội Gầu Tào không chỉ là nơi để người Mông thỏa mãn nhu cầu tâm linh.
Mà còn là nơi để mọi người thỏa mãn nhu cầu tinh thần thông qua các hoạt động vui chơi.
Giải trí lành mạnh, đậm đà bản sắc dân tộc.
Sau khi phần lễ kết thúc, phần hội với màn trình diễn ca nhạc.
Các hội thi trò chơi như đẩy gậy, đánh cù, kéo co được tổ chức.
Năm nay, khí trời như ấm áp hơn, người dân khắp xã Đường Thượng, kể cả những người ở thôn xa nhất cũng về dự hội.
Gầu Tào là dịp mà lòng người trên vùng cao nguyên đá này luôn vui vẻ, phấn khởi.
Ở đây chỉ có tiếng cười.
Điệu hát quyện trong những âm sắc giạt dìu của tiếng khèn Mông để quên đi những khó khăn vất vả của thường ngày.
Sắc nắng hương trời có lẽ cũng vì thế mà rộn ràng hơn, rực rỡ hơn.
Để cùng hòa vào niềm vui được đón một cái Tết ấm áp của đồng bào nơi đây.
Từ ngày khôi phục, phục dựng lại cái lội gầu tàu của dân tộc Mông.
Thì là các năm trước là thực hiện cấp thôn, cấp xã.
Nhưng mà năm nay chúng tôi tổ chức là cấp thôn.
Và bắt đầu từ sang năm là sẽ quay vòng, mỗi thôn sẽ được tổ chức một lần.
Để cho các thôn thứ nhất là chủ động hơn.
Thứ hai là có thể phát huy giữ gìn bản sắc dân tộc đặc sắc hơn ở từng thôn.
Để người ta có thể chủ động hơn và bà con các thôn khác sẽ cùng đến chung vui với lại thôn mà được đăng cai tổ chức.
Cũng nhân dịp xuân Đinh Dậu sắp tới thì thay mặt cho cấp ủy chính quyền xã Đường Thượng, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Xin chúc khán giả xem truyền hình một năm mới an khang thịnh vượng.
Và xin mời mọi người lên với vùng cao để được ngắm những cái bản sắc văn hóa dân tộc.
Cũng như là những phong cảnh đẹp hùng vĩ của vùng cao Hà Giang.
Lễ hội hôm nay không những góp phần làm cho diện mạo đời sống văn hóa của đồng bào thêm sinh động.
mà còn là động lực tinh thần giúp người dân Đường Thượng vươn lên trong lao động sản xuất.
Tuyến đường liên xã của Đường Thượng sẽ tiếp tục được nâng cấp, cải tạo.
Giúp cho việc giao thương, buôn bán với bên ngoài sẽ trở nên thuận tiện hơn.
Cơ sở vật chất như điện, đường, trường, trạm cũng sẽ tiếp tục được hoàn thiện.
Những chính sách của Đảng, Nhà nước đã đem đến nhiều điều tốt đẹp cho cuộc sống của bà con dân tộc thiểu số.
Cùng với đó, sự nỗ lực vượt khó của đồng bào và chính quyền nơi đây.
Đã và đang thắp lên ngọn lửa của sự ấm no, hạnh phúc, xua tan đi giá lạnh của vùng núi đá còn gặp nhiều khó khăn này.
Năm nay, đồng bào Mông ở Đường Thượng đã được đón một cái Tết ấm.
Hoạt động thiện nguyện mỗi dịp Tết đến xuân về luôn là những hoạt động ý nghĩa và được nhiều người hưởng ứng.
Giáp Tết thì bà con nông dân tại Xí Mần và Quang Bình ở Hà Giang.
Đang rất lo lắng vì hàng trăm tấn nông sản làm ra mà không thể tiêu thụ được.
Với mong muốn chia sẻ khó khăn với bà con nông dân tại Hà Giang.
Đoàn Thanh niên Cơ quan Trung ương Đoàn đã phát động chiến dịch giải cứu gừng Xín Mần và cam Quang Bình trong dịp Tết.
Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Những củ gừng được gom vào bao, phủ bạt tạm bợ như thế này.
Đang nằm la liệt trên nương rẫy của các huyện vùng cao tỉnh Hà Giang.
Trong đó có huyện Xín Mần.
Gừng ở đây bị tư.
Ép giá xuống còn 7.000 đồng một kg.
Trong khi giá để bà con bán có lãi, ít nhất cũng phải 10.000 đồng một kg.
Bán thì lỗ vốn, không bán thì việc bảo quản như vậy sẽ khiến gừng chóng hỏng.
Hao hụt và nảy mầm nhanh, càng thiệt hại lớn.
Địa hình Xín Mần đa phần là đá.
Gừng vàng núi, tức gừng ta, là cây trồng truyền thống.
mang lại thu nhập chính cho đồng bào Mông.
Vài năm gần đây, bà con Xín Mần.
Được hỗ trợ kỹ thuật để mua giống, phát triển trồng giống gừng này.
Từ tháng 3 năm 2016, bà con đã phá hết nương rẫy để trồng gừng.
Giờ là thời điểm thu hoạch, tuy nhiên hàng trăm tấn gừng đã không bán được.
Trong những ngày vừa qua thì bà con Xín Mần Hà Giang rất là khó khăn trong cái việc mà tiêu thụ gừng núi.
Do cái số sản lượng lớn và cái khả năng mua thì rất hạn chế.
Trước cái tình hình đó thì là đoàn cơ quan trung đoàn là phối hợp với các đơn vị.
Để phát động các hoạt động là giải cứu gừng cho bà con.
Với khẩu hiệu mua cân gừng, xín mần thêm mừng đón Tết.
Đoàn Thanh niên Cơ quan Trung ương Đoàn cùng tỉnh đoàn Hà Giang, huyện đoàn Xín Mần.
Đã chuyển hàng chục tấn gừng về Hà Nội, tổ chức kết nối các doanh nghiệp tiêu thụ.
Và kêu gọi người dân thủ đô đến mua ủng hộ chỉ với giá 10.000 đồng một kg.
Thực sự đây là một chương trình thực sự rất là ý nghĩa.
Bởi vì thời gian gần đây thì trên các kênh thông tin của Trung ương Đoàn.
Đặc biệt là trên các Facebook của đồng chí.
Vũ Minh Thảo, Bí thư Đoàn Cơ quan Trung ương.
Thì chúng tôi đã biết được thông tin này.
Và thực sự đây là một cái chương trình mà làm cho tôi rất là cảm động.
Mà nhất là trong dịp Tết đến xuân về như thế này thì.
Có một cái sự chia sẻ với bà con vùng cao ở đây để có thể ủng hộ.
Có thể mua một vài túi gừng, một vài túi cam.
Cũng là chia sẻ tấm lòng của mình với những bà con vùng cao.
Có thể nói là cái thời điểm vừa qua thì chúng tôi giúp bà con bán gừng là hết sức khó khăn.
Vì đó là thời điểm gần Tết.
thời điểm mà các bạn sinh viên đang phải ôn thi
Và nhiều khi các bạn ban ngày thì thi.
Và tối thì lại đến là bốc dỡ cam và ban ngày.
Có những buổi mà không phải đi học.
Thì các bạn đến hỗ trợ để bán kem bán gừng.
Và trực tiếp các bạn cũng là những người ship.
Từ tại trụ sở cơ quan trung đoàn tới tay người tiêu dùng.
Và chúng tôi mong rằng cái gừng cay đắng của bà con.
Thì sẽ trở thêm ngọt và ấm áp hơn khi mà được đến với từng bữa ăn.
Đến với từng nhà người dân của người dân thủ đô Hà Nội.
Tiếp nối giải cứu gừng.
Đoàn Thanh niên Cơ quan Trung ương Đoàn cùng tỉnh đoàn Hà Giang.
Cũng hỗ trợ đồng bào huyện Quang Bình thu mua.
Tiêu thụ cam sành của địa phương với giá 16.000 đồng một kg.
Bạn Mai Anh là một trong những người có mặt.
Ngay từ những ngày đầu của chiến dịch.
Không quản ngày đêm, cũng không ngại sắn tay bốc vác.
Chuyển hàng đi các nơi.
Mai Anh chỉ có một mong muốn là bán nhanh.
Bán hết hàng giúp bà con có một cái Tết ấm no hơn.
Thực sự thì mình rất là vui khi là một trong số.
Những bạn sinh viên học viện hiện nay.
đã hân phúc với bà con
mười hai giờ đêm rồi nhưng vẫn đang có mặt
Ở trụ sở của Trung ương Đoàn.
Và cùng nhau dỡ những tấn cam đầu tiên.
Đã từ sân bay Nội Bài về đến Trung ương Đoàn.
Để ngày mai có thể đến tay của người tiêu dùng.
Và vừa rồi những giờ trước.
Thì bọn mình cũng đã bán được rất nhiều những kg gừng giúp đỡ cho bà con Xín Mần. Mình rất là vui.
rất nhiều những kg rừng
Tết rồi, bà con.
mình rất là vui
bạn này có thể điểm gần tết rồi

Và rất là khó khăn.
bạn này có thể phát động chiến dịch
Với cái thông điệp.
Là mua thêm cân gừng.
Thì bà con thêm mừng đón Tết.
Và những cái hoạt động và sự tham gia.
của bạn tình nguyện viên
Tại cơ quan trung đoàn.
Cũng như các đơn vị phối hợp.
Thì đã giúp cho bà con.
giải quyết được năm mươi tấn rừng
sau chương trình này
thì chúng tôi sẽ chuyển tiền ngay
Cho bà con để giúp bà con.
Có tiền để mua sắm Tết.
Trong dịp này.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Rất nhiều người dân thủ đô.
Đã đến mua gừng, mua cam.
Ủng hộ bà con.
Với mong muốn mang cái Tết ấm no.
đầy đủ hơn cho đồng bào vùng cao.
Cam và gừng của bà con ở Hà Giang.
Chắc là rất là sạch và đảm bảo.
Trước tiên là mua về để mình bản thân mình.
Có những cái đồ tốt để mình dùng.
Vì là ngày Tết sắp đến gần.
Tuy là mình mua phần rất là nhỏ thôi.
không hỗ trợ được nhiều
Nhưng mà cũng là một cái gì đấy.
Để thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Của dân tộc.
Những túi cam, cân gừng.
Của đồng bào Hà Giang.
Đã đi đến từng gia đình.
Của người dân ở thủ đô Hà Nội.
Mỗi cân cam, một tấm lòng.
Hy vọng Tết này.
Đồng bào dân tộc sẽ bớt khó khăn hơn.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Trong quá trình tác nghiệp.
Chúng tôi có may mắn được đến nhiều vùng đất.
Và ghi lại những khoảnh khắc ấn tượng.
Ở những điểm đến của mình.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn.
Cùng xem một số hình ảnh đẹp.
trong quá trình tác nghiệp
Chúng tôi ghi lại.
Trên nền bài hát.
Việt Nam ơi do bé Như Khôi trình bày.
Việt Nam ơi, Việt Nam ơi.
Tự hào hát nói lên Việt Nam ơi, Việt Nam hát.
Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi.

Tròn.
Đường phố nơi tôi ở từ.
Thơ bé đã quen.
Giữa đất nước này.
Niềm tin luôn căng tràn.
Đừng lo lắng, cười lên.
Và gió qua tán cây.
Hòa trong tiếng trẻ thơ.
Đùa vui cười.
Và nắng trên lá reo.
Ngày xanh tươi sáng Việt Nam ơi.
Từ nơi đồng xanh.
Vâng lúa.
Về nơi nhà cao sẽ sóng gió.
Hòa một niềm tin siêu ca eo ấy.
Từ nơi đồng xa mênh mông sóng.
Về nơi đồi cao mây mây trắng.
Một vòng tay nối trọn Việt Nam.
Bao la đất trời.
Quê hương xanh ngời.
Xòe tay đón.
Nắng mai cười trong mắt.
Bao nhiêu con người.
Chung tay xây.
Đời.
Niềm tin nói.
Một Việt Nam sáng tươi.
Việt Nam ơi.
Việt Nam ơi.
Tự hào hát mỗi.
Lên Việt Nam ơi.
Việt Nam ơi.
Việt Nam mới.
Tự hào hát mãi.
Lên Việt Nam ơi.
Năm 2016 vừa qua.
Là một năm mà khúc ruột miền Trung của đất nước chúng ta.
Phải hứng chịu những thiệt hại to lớn.
Chưa từng thấy trong lịch sử.
Bão gối bão.
Lũ trồng lũ.
Đồng bào miền Trung đã kiên cường gồng mình lên.
Mà chống lại sức phá hoại ghê gớm của thiên tai.
Lũ rút, xuân về.
Người miền Trung lại cẩn mẫn.
Góp nhặt những gì còn sót.
Để vui Tết.
Trên mảnh đất quê hương nhọc nhằn mà đầy yêu thương.
Xuân này xin mời quý vị và các bạn.
Hãy cùng đến với Hương Sơn.
Một trong những vùng rốn lũ của tỉnh Hà Tĩnh.
Để trải nghiệm sức sống, sức xuân.
Cùng miền Trung thương khó.
Miền Trung khúc ruột của cả nước.
Năm nào cũng oằn mình gánh chịu.
Những cơn cuồng nộ của thiên nhiên.
Cái mảnh đất khắc nghiệt.
Chỉ gió bão là tốt tươi như cỏ.
Không ai gieo cứ mọc trắng.
Mặt người ấy.
Đã nuôi dưỡng ý chí kiên cường mạnh mẽ.
Của những người con nơi đây.
Của cải vật chất bao năm tích góp.
Có thể theo dòng lũ dữ ra đại ngàn biển cả.
Nhưng tinh thần kiên cường.
Bám trụ, xây dựng mảnh đất quê hương.
Đã đi vào tiềm thức của mỗi người.
Trong trận đại hồng thủy của đợt lũ trồng lũ.
Những ngày cuối tháng 10 năm 2016 vừa qua.
Đã làm cho bà con miền Trung.
Gần như kiệt quệ.
Vì sức tàn phá của mẹ thiên nhiên.
Mưa lũ đã làm 24 người chết.
Người mất tích.

Dòng lũ dữ cũng nhấn chìm 98.215 ngôi nhà.
Trong đó 7 ngôi bị sập hoàn toàn.
Diện tích lúa hoa màu.
Nuôi trồng thủy sản bị hỏng.
Và cuốn trôi trên hàng nghìn hectare.
Hàng trăm tuyến quốc lộ.
Tỉnh lộ, huyện lộ.
Và giao thông nông thôn bị ngập, sạt lở.
Gây khó khăn trong việc đi lại ổn định cuộc sống.
Thiệt hại về người và của.
Là vô cùng lớn.
Gần như nhấn chìm những thành quả.
Lao động của bà con nông dân.
Thế nhưng bao giờ cũng vậy.
Người miền Trung lại bó bện với nhau.
Trong hoạn nạn.
Cùng nhau chung sức chung lòng.
Vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Nhờ sự đùm bọc sẻ chia của cộng đồng.
Sự sống ở các vùng lũ.
Đã hồi sinh.
Ngay khi nước rút.
Những con người ấy lại bắt tay vào ổn định đời sống.
Phát triển sản xuất.
Khắc phục hậu quả do mẹ thiên nhiên để lại.
Với truyền thống.
Lá lành đùm lá rách.
Người dân nước Việt.
Các tổ chức đoàn thể.
Nhà hảo tâm.
Cá nhân doanh nghiệp.
Đặc biệt là các cấp chính quyền địa phương.
Đang nỗ lực hết mình.
Để làm ấm lòng những người dân vùng lũ đón Tết.
Trong các cái dịp Tết.
Thì thông thường ra.
Vẫn có những hộ dân.
Có những nhiều hoàn cảnh.
Éo le, sẽ gặp khó khăn.
Trong cuộc sống đặc biệt.
Là trong cái dịp Tết Nguyên đán. Đến thời điểm này, riêng quỹ người nghèo.
Của tỉnh thì đã cấp.
Tỷ đồng.
Để ủng hộ các cái hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Trong dịp Tết.
Mỗi hộ bình quân.
Là 300.000 đồng.
Đảm bảo không để hộ nghèo.
Hộ chính sách nào có khó khăn.
Mà lại không có cái điều kiện.
Vui chung trong cái Tết.
Nguyên đán với dân tộc.
Là với quê hương.
Chúng tôi trở về Hương Khê.
Trong những ngày cuối năm Bính Thân.
Vùng đất bị lũ tàn phá.
Nặng nề nhất của tỉnh Hà Tĩnh.
Mặc dù cái lạnh cùng với những cơn mưa.
Cuối đông rầm rề.
Làm không gian nhuốm màu ảm đạm.
Nhưng cảnh tượng hoang tàn.
Sau hai trận lũ liên tiếp không còn nữa.
Ở vùng tâm lũ.
Nhịp sống nổi sôi tràn ngập mọi nẻo đường.
Sáng chớm lạnh.
Đi trên những nẻo đường quê.
Nơi chỉ mới cách đây mấy tháng.
Là tâm điểm của cơn lũ kép lịch sử.
Chúng tôi được chứng kiến.
Những thanh sắc của một cuộc sống mới.
Tràn trề khi mùa xuân.
Đang rộn ràng nơi nơi.
Trong cái rét xe sắt.
Những rặng núi hình cánh cung xa xa.
Vẫn thấp thoáng trong làn mây trắng bồng bềnh.
Sắc xanh mênh mông.
Của những ruộng ngô tít tắp.
Trên những thửa ruộng được cày sới cẩn thận.
Sáng lên màu bùn vàng óng.
Đó có thể là màu của nhọc nhằn vất vả.
Cũng có thể làm màu.
Của áo ấm cơm no.
Hơi ấm mùa xuân.
Dần xua tan mùa đông lạnh giá.
Sau hai cơn lũ lụt của xã Phương Mỹ mà.
Rồi thì cũng gặp nhiều khó khăn.
Tất nhiên thiệt hại về.
Thì lương thực thực phẩm.
Nhưng là bưởi cũng chết nhiều.
Rồi gà cũng bị trôi đi.
Sau dịp Tết thì được sự ủng hộ của nhà nước.
Cũng là như gia đình tôi 6 khẩu.
Là gần một tạ gạo.
Tiền thì bằng tiền mặt thì cũng.
Trên vài chục triệu.
Còn mì tôm thì cũng khoảng trên.
50-60 thùng.
Rồi gạo thì cũng 5-6 tạ.
Thì tất cả thì nhiều no ít đủ.
Cũng tương đối đầy đủ rồi.
Bây giờ là chạy với kịp tiến độ để.
Có được sắc diện.
Tươi mới hôm nay.
Mỗi người dân vùng lũ đều phải gồng mình.
Phát huy hết sức mạnh tiềm tàng.
Chợ, nơi được coi là.
Trung tâm thương mại của các xã vùng hạ Hương Khê.
Mấy hôm nay tấp nập và.
Sôi động kẻ bán người mua.
Với đa dạng hàng hóa phục vụ Tết.
Nhìn nụ cười trên khuôn mặt.
Của những người dân nơi đây.
Đã thấy ánh lên sự lạc quan tin tưởng.
Vào một mùa xuân mới.
Lại về trên vùng đất lũ.
Trên một khẩu. Để rồi như vậy là cho những đối tượng đó là có như vậy là số tiền để mua như vậy là các cái loại như thực phẩm.
Trở lại một trong những ngôi trường ở rốn lũ Hương Khê.
Bị cô lập nhiều ngày.
Tiếng cười, tiếng hát trong trẻo của các em học sinh.
Làm chúng tôi không khỏi xúc động.
Chẳng thể nghĩ rằng cách đây hơn 2 tháng.
Chỉ nghĩ đến việc đến trường vào mỗi sáng.
Thì đối với các em đã là điều khó khăn.

Nhìn những nụ cười gương mặt thơ ngây ấy.
Chúng tôi hiểu rằng.
Sự tàn bạo của bão lũ.
Sẽ không bao giờ có thể dập tắt.
Ý chí nỗ lực vươn lên trong khó khăn của con người.

Ngay khi nước lũ đã rút, một số tuyến đường có thể đi được và phần lớn học sinh đã có thể trở lại được thì tất cả cán bộ giáo viên cùng với cán bộ địa phương đã có cái thông báo đến.
trên mảnh đất miền trung
việc mà liên tiếp xảy ra ba trần lũ
việc mà liên tiếp xảy ra ba trần lũ

đến việc học tập của nhà trường
Loại cây không chịu được úng nên phải đốn hạ bỏ đi hơn 30 gốc. Nhiều nhà ở vùng.
một số tuyến đường có thể đi được
và phần lớn học sinh đã có thể trở lại được

Đã trải bê tông át đi mùi bùn đất lượn quanh co lúc trên những cánh đồng. Đời sống người dân dần ổn định, mọi người đang rộn ràng chào đón một mùa xuân mới. Trong đợt mưa lũ tháng 10 vừa qua, thì trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên thì có 19 trên 27 xã thị trấn đã bị thiệt hại nặng về hậu quả mưa lũ, và đặc biệt thiệt hại nặng nhất.
Ở các xã hạ nguồn vùng hồ Kẻ Gỗ. Thì sau khi mưa lũ rút thì đã huy động đoàn viên thanh niên ra quân làm vệ sinh môi trường, phát quang hành lang an toàn giao thông, thu dọn cây cối đổ gãy và đặc biệt đó là chỉnh trang các nhà cửa.
Bị thiệt hại nặng sau lũ lụt. Và thời gian tiếp đây thì Ban Thường vụ Huyện đoàn chỉ đạo các cơ sở đoàn và đặc biệt tổ chức một cái chương trình.
Cấp huyện đó là Tết sum vầy và Tết yêu thương, Tết chia sẻ và.

Vất vả khó nhọc của cuộc sống bộn bề, dẫu thiên nhiên chả bao giờ chiều lòng người, thì mỗi độ Tết đến xuân về, trong.

Thì gia đình cũng khắc phục dần dần, đến giờ thì cũng khắc phục được cỡ khoảng 1/3.

Được ý chí và sức mạnh của con người Hà Tĩnh vốn đã được tôi luyện.